Số 15B 30440 lưu thông hướng quốc lộ 18 vào khu danh thắng Yên Tử. Khi đi đến đoạn dốc Quảng Hái, thôn Nam Mẫu 2, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Chiếc xe bị mất kiểm soát, đâm vào vách núi rồi lật ngửa bốc cháy dữ dội.
Sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Uông Bí đã điều hai xe cứu hỏa cùng 15 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa và cứu nạn nhân bị mắc kẹt.
Tuy nhiên, khi dập tắt xong đám cháy, tài xế chiếc xe này 49 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã tử vong.
Hai người ngồi cùng trên xe bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Hiện công an thành phố Uông Bí đã phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Do chuyển làn ẩu, một chiếc xe ô tô con đã bị xe container húc bay khỏi đường.
Dư luận đã tỏ ra vô cùng bức xúc vì sự bất cẩn và thiếu quan sát của tài xế trong clip ngay sau đây.
Trong clip xe ô tô con biển kiểm soát.
6A 15289 di chuyển trên đường bất ngờ chuyển làn không quan sát.
Bởi vậy ô tô con đã bị chiếc xe container húc bay khỏi đường.
Hậu quả khiến phần thân xe của chiếc xe 5 chỗ bị hư hỏng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng tài xế xe tải đã phải đền bù thiệt hại cho tài xế ô tô con với số tiền 20 triệu đồng.
Đây cũng là bài học cho tất cả các tài xế khi tham gia giao thông trên đường.
Để tránh những điều đáng tiếc xảy ra với bản thân và những người xung quanh.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 15 giờ chiều ngày 13 tháng 12.
Trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 5, xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Một người điều khiển phương tiện xe gắn máy chạy với tốc độ rất nhanh.
Đã không làm chủ được tốc độ của mình và đâm mạnh vào đuôi một xe tải chạy cùng chiều.
Đang báo xi nhan tấp vào lề đường.
Và hậu quả thương tâm khiến cho người điều khiển xe máy đã tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên.
Chủ phương tiện xe máy 44 tuổi.
ngụ tại xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Điều khiển xe mang biển số 93 P1 91404 lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng đi từ Bình Phước đi tỉnh Đắk Nông.
Khi đến đoạn km 19 thuộc ấp 5 xã Đồng Tâm.
Do điều khiển xe máy với tốc độ cao nên tài xế này đã không làm chủ được tay lái.
Tông vào đuôi xe bên trái của xe tải mang biển số 93C14081 do tài xế 42 tuổi.
ngụ tại xã Đồng Tâm điều khiển đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến chủ phương tiện xe máy bị ngã.
Văng ra đường, tử vong sau đó.
Chiếc xe máy tiếp tục bị bay qua bên trái hàng chục mét.
Công an huyện Đồng Phú sau đó đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Gần đây, nhiều tuyến đường xuất hiện phương tiện xe ô tô đầu kéo.
Kéo theo sơ mi rơ móc chở container tự cải tạo kết cấu, tính năng kỹ thuật.
Nhiều phương tiện tự ý cắt nắp container để thành tổ hợp vận chuyển hàng hóa khối lượng lớn.
Vượt nhiều lần so với tải trọng cho phép.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Phương tiện vận tải cải tạo không đúng quy định, chở hàng quá tải trọng cho phép.
Gây hư hỏng kết cấu hạ tầng giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường công tác kiểm tra.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng phương tiện vi phạm về kích thước thùng hàng.
Chở hàng hóa quá tải trọng theo quy định, kiểm tra bằng cân lưu động hoặc cân xách tay.
Trên các đoạn quốc lộ tập trung trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Nhất là các tuyến đường qua các tỉnh Hà Nam, Hòa Bình.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Cục Đăng kiểm Việt Nam chỉ đạo các đơn vị đăng kiểm.
Kiên quyết từ chối kiểm định đối với các trường hợp xe ô tô đầu kéo.
Semi remote lắp đặt thêm các cơ cấu bơm thủy lực, bình dầu thủy lực.
Cơ cấu nâng hạ thùng hàng tự đổ, chân chống và các kết cấu không đúng với thiết kế của nhà sản xuất.
Bên cạnh đó tăng cường kiểm tra chuyên ngành, phúc tra kiểm tra kiểm định tại các đơn vị đăng kiểm.
Và xử lý nghiêm có tăng nặng các trường hợp đơn vị đăng kiểm, đăng kiểm viên vi phạm các quy định nêu trên.
Từ ngày 15 tháng 6 đến nay, Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt pc 8 công an tp hcm.
Đã thực hiện phạt nguội 14.349 ô tô vi phạm thông qua camera.
Trong đó có khoảng 1.500 trường hợp đã nộp phạt hơn 1,6 tỷ đồng, chiếm hơn 10%.
Với khoảng 12.800 xe chưa nộp phạt, nếu quá thời hạn 30 ngày từ lúc cảnh sát giao thông gửi thông báo.
Người vi phạm không đến giải quyết sẽ bị đưa vào diện không cho đăng kiểm xe.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh lắp cố định camera ghi hình ô tô dừng đỗ sai phép trên 14 tuyến đường.
Khu trung tâm để phạt nguội từ tháng 3. Hiện hệ thống camera mở rộng thêm ở 8 tuyến đường.
Có tình hình giao thông phức tạp gồm Cộng Hòa, Hoàng Văn Thụ, Hồng Hà, Bạch Đằng.
Quận Tân Bình, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Cõng Quỳnh, Trương Định quận 1 và Phần Đăng Lưu quận Phú Nhuận.